Sự đam mê khoa học và ý thức cống hiến cho cộng đồng của các bạn nhỏ. Điều đáng khen đó là chính các em đã tự mình lập trình khối điều khiển Arduino giúp cảm biến và báo cháy tự động rất thông minh này. Trên địa bàn Hà Nội và trên thành phố cả nước chỉ có rất nhiều vụ cháy xảy ra và hệ thống của bọn em thì nó đáp ứng đầy đủ nhu cầu, nó giá thành vừa phải chị ạ, lắp đặt dễ dàng và có thể giúp mọi người được an toàn hơn khi ở trong nhà nếu mà có sự cố xảy ra. Hệ thống báo cháy của em là nó được các em học sinh lớp 7 lập trình bằng cái mạch Arduino này và bằng phần mềm mBlock. Hệ thống này là nó có một cái cảm ứng nhiệt ạ. Nếu mà nhiệt độ cho quá mức cho phép được cài đặt sẵn thì nó hệ thống đèn và hệ thống chuông nó sẽ kêu lên. Bên cạnh rất nhiều những sản phẩm của các em học sinh sinh viên trên địa bàn Hà Nội, thì ngày hội cũng thu hút được rất nhiều các em học sinh từ các tỉnh thành khác như Hải Phòng, Hưng Yên, Nam Định. Đến với ngày hội khoa học này, các em học sinh trường Trung học cơ sở An Dương đã mang tới sản phẩm ứng dụng phát điện từ củ khoai tây. Sản phẩm đã thu hút được rất nhiều sự quan tâm của mọi người. Đa số các em đều mang đến những sản phẩm giúp ích cho thực tế hàng ngày và mặc dù vẫn còn rất ít tuổi, nhưng các em đã đặc biệt quan tâm đến các sản phẩm khoa học giúp giảm thiểu tối đa ô nhiễm môi trường, góp phần bảo vệ hành tinh xanh. Đến với ngày hội STEM nay em mong muốn sản phẩm của em được nhiều các anh các chị là được quảng bá rộng rãi hơn, em sẽ được biết nhiều hơn. Ngày hội này có rất nhiều ý nghĩa. Mọi người có thể là ngoài giờ học những cái lý thuyết khô khan trên lớp thì đến đây có thể được trải nghiệm thực tế và mọi người cũng rất là nhiệt tình và các bạn học sinh thì sáng tạo nữa ạ. Tại vì bây giờ vấn đề ô nhiễm môi trường đang diễn ra khá là nghiêm trọng, cho nên em muốn trong tương lai thì em và các bạn có thể sáng chế ra một cái gì đấy có thể giúp cải thiện tình trạng môi trường bây giờ ạ. Chúng ta có sự tham gia của những cái trường mà ở địa phương khác ngoài Hà Nội. Mặc dù là ngày hội STEM mang tính quốc gia, mang tính gọi là toàn miền Bắc chẳng hạn, nhưng mà thông thường mỗi năm thì chỉ có các trường ở Hà Nội thôi. Năm nay chúng ta có cái điểm mới là có các trường phổ thông ở ngoài Hà Nội, có những trường ở vùng cũng không phải là thành phố lớn như là ở Hải Phòng thì là.
bên cạnh được giới thiệu
Giới thiệu những sản phẩm khoa học lý thú do chính tay mình chế tạo ra. Tham gia vào ngày hội khoa học, các em còn được thăm các phòng thí nghiệm, được trực tiếp nghe các thầy cô, giảng viên chuyên trách giới thiệu và giải đáp những thắc mắc liên quan tới rất nhiều các ngành khoa học khác nhau như địa chất, sinh học, vật lý, hóa học.
Mình thì mình nghĩ là phải có trải nghiệm thì các cháu nó mới trưởng thành được.
Nếu như mà mình tổ chức thường xuyên được những như thế này, thậm chí có thể là các trường đại học luân phiên mà kết hợp với các báo để tổ chức những cái sự kiện như này thì thậm chí còn giúp các cháu nó tự tìm tòi, thậm chí vào định hướng được nghề nghiệp sớm.
Nói chung là các con thì nó thích lắm, bởi vì bình thường là mẹ cũng thường xuyên cho đi phòng thí nghiệm, thường xuyên tham gia cái này thường xuyên.
Các con nó rất thích.
Và mình thì thường quan tâm đến cái này mà cứ có một cái là sẽ cho các cháu đi luôn.
Tham gia những ngày hội khoa học như thế này, các em học sinh đã được trải nghiệm sân chơi với tinh thần chơi mà học.
Từ hoạt động thực nghiệm khoa học thực tế để khơi gợi, khám phá ra những tri thức khoa học qua phương pháp tiếp cận theo trực tiếp như tự tay làm các thí nghiệm theo suy nghĩ của mình.
Và quan sát các hiện tượng, làm việc nhóm để tìm ra câu trả lời dưới sự hỗ trợ, cố vấn của các anh chị hướng dẫn, chuyên gia, thầy cô, nhà khoa học.
Em đam mê khoa học và em rất thích làm các thí nghiệm, cùng với đó là em.
Em rất thích làm các mô hình và cùng với đó là các sản phẩm để giúp ích cho tương lai.
Em thấy thì theo bản thân em thì em thấy ngày hội STEM là một ngày hội bổ ích đối với rất nhiều học sinh và các anh chị sinh viên.
Những ngày hội khoa học được tổ chức thường xuyên đã và đang là một trong những hoạt động thiết thực.
Qua đó giúp các em học sinh, sinh viên tiếp cận những tri thức mới.
Đồng thời qua đó ươm mầm đam mê khám phá.
Chinh phục khoa học, giúp các em bắt đầu tập cách học và học cách giải quyết vấn đề thông qua thực hành, thực nghiệm công nghệ mới của thời đại 4.
Thưa quý vị, phố đi bộ Trịnh Công Sơn đã chính thức khai trương đi vào hoạt động tại phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Thủ đô lại có thêm một không gian đi bộ vào dịp cuối tuần rộng rãi, cảnh.
Phố đi bộ Trịnh Công Sơn hứa hẹn sẽ tạo thêm không gian văn hóa hấp dẫn cho người dân thủ đô, góp phần thúc đẩy phát triển du lịch, dịch vụ trên địa bàn.
Những ngày cuối tuần qua, dù vừa mới khai trương, phố đi bộ Trịnh Công Sơn đã trở thành điểm đến của đông đảo người dân thủ đô cũng như khách du lịch.
Sân khấu trung tâm của phố đi bộ là nơi diễn ra các hoạt động văn hóa nghệ thuật lớn với các chương trình nghệ thuật dân tộc như ca trù, hát văn.
Hát chèo. Cùng với đó là màn biểu diễn của các ca sĩ về chủ đề Hà Nội, ca ngợi vẻ đẹp Hồ Tây.
Tương tự như khu phố đi bộ bên Hồ Hoàn Kiếm, các không gian chung quanh những hồ nước, con phố được ban tổ chức tạo nên những sân khấu nhỏ để các nghệ sĩ, nhất là nghệ sĩ nghiệp dư, các nghệ nhân biểu diễn phục vụ công chúng.
Được tạo dựng trong không gian thơ mộng của con phố Trịnh Công Sơn, cho nên nhạc Trịnh là một điểm nhấn không thể thiếu.
Nhiều người đã rủ nhau đến đây để tạo không gian riêng cho những người yêu nhạc Trịnh.
Cái sản vật của các làng quê cũng như là đối với Tây Hồ sẽ mang đến phố đi bộ của Trịnh Công Sơn, và đặc biệt nó sẽ có những cái không gian văn hóa nghệ thuật là những bài hát về của Trịnh Công Sơn và do những các nhạc sĩ, những ca sĩ sẽ thể hiện ở trên tuyến phố đi bộ của quận Tây Hồ.
Đấy là một cái điểm đến mà chúng tôi và cái kế hoạch này thì cũng đã được xây dựng rất kỹ những cái kịch bản, chúng ta không chỉ là cái ngày khai trương mà sẽ trong cả một năm 2000.
Khi mà bắt đầu để khảo sát cái 17 km vòng hồ cũng như là.
Các cái cụm dân cư trên địa bàn quận Tây Hồ ấy, thì bản thân tôi cùng với đồng chí Đỗ Hùng Vương đã quyết định chọn cái điểm tuyến phố Trịnh Công Sơn và Dặng Nhãn để làm cái điểm đầu tiên trong cái giai đoạn thí điểm số 1.
Thì bởi vì con đường Trịnh Công Sơn là bám sát một bên là vườn hoa cũng như hai hồ nước điều hòa.
Đối diện sang bên này là con đường Rạng Nhãn rất là thơ mộng, bên cạnh là hai cái đầm sen rất là lớn.
Ngoài ra thì bản thân cụm dân cư ở đây trước đây là.
Các gia đình trồng đào. Bây giờ thì tuyến phố đã mở mang ra thì cái làng đào không còn.
Chúng tôi cũng mong muốn là đem đến cho người dân nơi đây những cái không gian mới và cái sự phát triển về định hướng trong phát triển văn hóa và du lịch.
Cũng tương tự như phố đi bộ Hoàn Kiếm, phố đi bộ Trịnh Công Sơn sử dụng 3 buổi một tuần vào các ngày thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật.
Tuy nhiên, so với phố đi bộ bên Hồ Hoàn Kiếm.
Phố Trịnh Công Sơn có thêm các gian.
Hàng bán đồ lưu niệm và ẩm thực chính.
Tổng số có 60 gian hàng được tổ chức, trong đó có 15 gian hàng ẩm thực.
Tại đây, khách tham quan được thưởng thức nhiều món ẩm thực truyền thống của quận Tây Hồ như xôi Phú Thượng, bánh tôm, chè sen, bún ốc Hồ Tây.
Văn hóa về ẩm thực thì chúng ta cũng phải xác định đúng cái tiêu chí là theo đúng cái tiêu chí của thành phố.
Về không gian ẩm thực thì nó phải đủ điều kiện về tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm.
Điều đó thì chính quyền địa phương phải kiểm tra và giám sát.
Để làm sao đảm bảo cho người dân đến thưởng thức.
Ngoài cái thưởng thức ra, nó còn mang cái tính chất văn hóa ẩm thực và truyền bá và quảng bá cho Hà Nội và cho Tây Hồ.
Cho nên là chúng tôi cũng đã xây dựng những cái quy chế, những cái quy trình và để quản lý rất chặt chẽ.
Và tất cả những gian hàng này phải tuân thủ theo quy định của cơ quan quản lý nhà nước để tổ chức hoạt động.
Không ngoài nhằm mục đích là phục vụ nhân dân tốt nhất.
Trong những ngày đầu khai trương.
Mặc dù thời tiết ở Hà Nội không thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Nhưng lượng khách đến phố đi bộ này vẫn khá đông.
Các hoạt động hiện tại mới là giai đoạn 1 của đề án không gian biểu diễn nghệ thuật ẩm thực đường phố quận Tây Hồ.
Ubnd quận Tây Hồ sẽ tiếp tục triển khai các hoạt động khác trong giai đoạn tiếp theo của đề án.
Với mong muốn phố đi bộ Trịnh Công Sơn sẽ kết nối với các địa chỉ du lịch khác trong khu vực.
Như công viên nước Hồ Tây, nhà hàng ẩm thực sen, không gian của các đầm sen.
Nhất là trẻ con và như kiểu con mình đây thì có một cái không gian để đi lại để các con có thể gọi là vui tươi.
Mình cảm thấy hai thằng con nhà mình đi hôm nay cảm thấy rất là vui.
Để đảm bảo an ninh, an toàn cho du khách tham quan, các ngành chức năng đã có biển cấm các phương tiện xe máy, xe đạp lưu thông trên tuyến phố này.
Tuy nhiên, tình trạng người dân ngang nhiên đi xe máy, xe đạp trên tuyến phố vẫn diễn ra.
Để phát huy đúng chức năng của phố đi bộ, người dân cần phải nâng cao ý thức chấp hành.
Tránh tình trạng đi xe vào phố đi bộ tạo hình ảnh xấu và gây mất an toàn cho người tham gia đi bộ.
Đã gọi là phố đi bộ mà lại có cả xe đi vào, ô tô và xe đạp đi vào này thì tôi nghĩ là nó chưa đúng nghĩa.
Nên đã phố đi bộ là chỉ có người đi bộ thôi.
Chứ còn có lẫn cả xe phương tiện đi lại thì nó không đúng với cái ý nghĩa của cái nơi mà để đi bộ dạo cảnh.
Phố đi bộ Trịnh Công Sơn.
Ra đời là việc cụ thể hóa định hướng phát triển kinh tế theo hướng du lịch, dịch vụ trên địa bàn quận Tây Hồ.
Mùa hoa sen đang đến gần, không gian sen Tây Hồ luôn thu hút đông khách du lịch.
Đây được coi là thời điểm vàng để quảng bá phố đi bộ Trịnh Công Sơn như một sản phẩm du lịch thú vị đến đông đảo người dân, du khách.
Tôi luôn luôn mong muốn cái sự hoàn thiện dần cho chính mình cũng như là cho mọi người.
Để mà đây đúng là một cái điểm đến về du lịch văn hóa, và cái điều đặc biệt nữa là đại sứ Phạm Sanh Châu cũng.
Hưởng ứng cho cái đề án này nên anh đã cố vấn định hướng những cái hướng đi đúng đắn cho du lịch.
Và đây sẽ là một trong những cái điểm đến của UNESCO trên bản đồ thế giới.
Những hình ảnh về phố đi bộ Trịnh Công Sơn vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tuần này của chúng tôi.